Từ 10 năm nay. Tuy nhiên do ham chơi, nhà sư này đã không tu tỉnh mà thường xuyên tụ tập các đối tượng nghiện ma túy ở địa phương, sử dụng trái phép ma túy đá từ nhiều năm nay. Ngày 13 tháng 6 năm 2017, do không có tiền phục vụ cho các cơn nghiện, nhà sư này đã lấy trộm đôi chuông đồng của chùa đi bán lấy 10 triệu đồng để tiêu xài.